Thưa quý vị, theo bản tin dịch COVID-19 vào tối ngày hôm nay của Bộ Y tế cho biết, tổng số ca được điều trị khỏi là 10.020 ca.
Trong đó thì 332 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 16 tháng 7.
Và đến nay đã có 12 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp mắc mới.
Đó là Yên Bái, Quảng Trị, Tuyên Quang, Sơn La, Ninh Bình, Thái Nguyên, Điện Biên, Hải Dương, Phú Thọ, Quảng Ninh, Hòa Bình và Bắc Cạn.
Và tối ngày hôm nay đã có thêm 1.898 ca mắc COVID-19.
Riêng tại thành phố Hồ Chí Minh đã có tới 1.349 ca.
Như vậy là tổng số ca mắc COVID-19 trong ngày hôm nay là 3.336 ca.
Và trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19, ngay trong chiều ngày hôm nay.
Công an tỉnh Khánh Hòa và Công an tỉnh Bến Tre đã quyết định điều động cán bộ chiến sĩ tăng cường về cơ sở hỗ trợ các địa phương trong công tác phòng chống dịch.
Công an tỉnh Khánh Hòa đã điều động gần 40 cán bộ chiến sĩ thuộc các đơn vị nghiệp vụ.
Đã được điều động tăng cường về công an thị xã Ninh Hòa để hỗ trợ tham gia công tác phòng chống dịch.
Tại Công an tỉnh Bến Tre đã tổ chức lễ ra quân tăng cường 20 cán bộ chiến sĩ tham gia phối hợp đảm bảo an ninh trật tự.
Phòng chống dịch covid mười chín tại huyện Ba Chi và huyện Bình Đại.
Trước đó vào ngày 14 tháng 7, Công an tỉnh Bến Tre đã điều động 10 đồng chí tăng cường phòng chống dịch cho huyện Ba Chi.
Chủ xe khách Đức Nguyện, huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định vừa bị công an tỉnh Nam Định khởi tố bắt tạm giam.
Vì chở 46 người từ tp hcm, trên xe có nhiều người dương tính với SARS-CoV-2.
Phạm Văn Phong là chủ nhà xe Đức Nguyện chạy tuyến Hải Hậu tp hcm, Bình Dương.
Vào sáng ngày bảy tháng 7, Phạm Văn Phong chỉ đạo hai lái xe và hai phụ xe điều khiển xe khách vào tp hcm.
Đón khách về huyện Hải Hậu.
Phong đã yêu cầu lái xe tên là Nguyễn Văn Toán liên lạc đón 44 hành khách từ tp hcm.
Về các tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh, Thanh Hóa, Ninh Bình, Nam Định.
Trong đó thì có 23 hành khách về huyện Hải Hậu.
Vào ngày 11 tháng 7, công an huyện Hải Hậu nhận được thông tin.
Hai trong sáu hành khách đi trên chuyến xe xuống tỉnh Hà Tĩnh đã dương tính với covid mười chín.
Sau khi thu thập đủ tài liệu chứng cứ vào ngày 14 tháng 7 ngày hôm nay.
Công an huyện Hải Hậu đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Để tạm giam đối với Phạm Văn Phong về tội vi phạm quy định về an toàn ở nơi đông người.
Một vụ án mạng thương tâm vừa xảy ra tại tỉnh Quảng Bình.
Nạn nhân là một người phụ nữ 61 tuổi và hung thủ chính là con trai ruột của nạn nhân.
Vào khoảng 21 h ngày 15 tháng 7, bà Huỳnh Thị Vân, chú tại tỉnh Quảng Bình đang nằm ngủ.
Thì bị Nguyễn Trường An là con trai của bà dùng dao chém nhiều nhát vào vùng đầu và mặt.
Bà Vân vừa chạy vừa hô hoán nhưng không may bị trượt ngã tại hiên nhà.
Đối tượng đã dùng dao chém liên tiếp làm bà Vân chết ngay tại chỗ.
Nhận được tin báo, lực lượng công an tỉnh Quảng Bình đã nhanh chóng đến hiện trường bắt giữ đối tượng.
Bước đầu lực lượng chức năng nhận định đối tượng Nguyễn Trường An có dấu hiệu bị tâm thần.
Nên đã không làm chủ được hành vi dùng dao sát hại bà Vân, chính là mẹ ruột của mình.
Hiện vụ việc đang được văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh tiếp tục điều tra và làm rõ.
Vâng thưa quý vị, theo bản tin dịch COVID-19 sáng nay ngày 16 tháng 7 của Bộ Y tế cho biết.
Đến sáng nay, Việt Nam đã có tổng số ca được điều trị khỏi COVID-19 là 9.688 ca.
Đã thực hiện tiêm chủng là 4 185 623 liều vaccine phòng covid mười chín.
Bộ Y tế đã có công văn hỏa tốc đề nghị các đơn vị y tế trực thuộc bộ các tỉnh thành.
Đẩy nhanh tiến độ triển khai tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
Bộ Y tế khẳng định là sẽ cung ứng và hướng dẫn tổ chức tiêm chủng sử dụng.
Đồng thời nhiều loại vaccine từ các nguồn cung ứng có điều kiện bảo quản khác nhau.
Bộ Y tế yêu cầu các đơn vị y tế trực thuộc bộ, các địa phương lập kế hoạch chi tiết.
Để triển khai tiêm chủng với nhiều loại vaccine khác nhau cho các đối tượng theo quyết định số 33.
Các địa phương ưu tiên tiêm chủng sớm cho các đối tượng được huy động tham gia hỗ trợ.
Phòng chống dịch covid mười chín tại thành phố Hồ Chí Minh.
Còn tính đến sáng ngày hôm nay, Việt Nam có thêm 1.438 ca mắc COVID-19.
Và trong đó thành phố Hồ Chí Minh chiếm nhiều nhất với 1.070.
Trong khi đó, tại thành phố Đà Nẵng thì trong tối ngày 15 tháng 7 và sáng nay ngày 16 tháng 7.
Ngành y tế đã ghi nhận thêm 40 ca mắc COVID-19 có liên quan đến 9 chuỗi lây nhiễm trước đó.
Trước tình hình diễn biến phức tạp của dịch bệnh covid mười chín.
Thành phố Đà Nẵng đã thống nhất giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 tại bốn phường.
Đó là Thạc Gián, An Khê, Thanh Khê, Hòa An, Cẩm Lệ và Hòa Khánh Bắc Liên Triểu.
Bắt đầu từ giờ ngày 17 tháng 7.
Thưa quý vị, tại hội nghị giao ban trực tuyến phòng chống dịch COVID-19.
Với 63 tỉnh thành phố diễn ra vào sáng nay.
Ngày 16 tháng 7, Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long nhận định.
Đợt dịch này sẽ kéo dài hơn các đợt trước và gây tác động trên diện rất rộng.
Ảnh hưởng rất nghiêm trọng đến đời sống và phát triển kinh tế xã hội, đặc biệt là ở phía Nam.
Theo Bộ trưởng Bộ Y tế, biến chủng Delta lây lan nhanh.
Tốc độ tấn công tăng gấp 2 đến 3 lần so với các đợt dịch trước đó.
Chu kỳ lây nhiễm hiện nay chỉ còn 2 ngày chứ không phải 5 ngày như trước đây.
Vì vậy, Bộ trưởng đề nghị các địa phương đánh giá rà soát lại các kịch bản đã đưa ra.
Chuẩn bị cho tình hình dịch phức tạp hơn.
Trước bối cảnh tình hình dịch phức tạp lan rộng, số ca mắc tăng rất nhanh.
Bộ Y tế đã có một số thay đổi cơ bản trong cách ly.
Như giảm thời gian cách ly tập trung xuống còn 14 ngày.
Thí điểm cách ly F1 tại nhà.
Ngoài ra, Bộ Y tế cũng thay đổi chiến lược về xét nghiệm.
Tại các vùng có nguy cơ cao, thực hiện test nhanh là chính.
Điều này giúp giảm thời gian tối ưu hóa xét nghiệm, trả kết quả nhanh.
Để nhanh chóng tách được f ra khỏi cộng đồng.
Liên quan đến công tác tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
Ông Nguyễn Thanh Long cho biết là hiện nay Việt Nam đã đàm phán thành công.
Được khoảng 170 triệu liều vaccine phòng covid mười chín từ các nguồn khác nhau.
Chiều nay ngày 16 tháng 7, thay mặt lãnh đạo.
Bộ Công an, Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an đã tổ chức tiếp nhận 1 tỷ đồng ủng hộ.
Quỹ phòng chống dịch COVID-19 của Bộ Công an từ công ty Eurowindow.
Với mong muốn hỗ trợ phần nào trong công tác phòng chống dịch.
Và chia sẻ động viên tinh thần cho đội ngũ cán bộ chiến sĩ công an.
Đang căng mình chống dịch nơi đầu chiến tuyến.
Công ty cổ phần Eurowindow đã gửi tặng 1 tỷ đồng.
Tới quỹ phòng chống dịch COVID-19 của Bộ Công an.
Thay mặt lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng.
Trân trọng cảm ơn tấm lòng của công ty Eurowindow.
Khẳng định đây là nghĩa cử đẹp, thể hiện tình cảm, trách nhiệm của doanh nghiệp.
Đối với xã hội nói chung và lực lượng công an nhân dân nói riêng.
Món quà là sự động viên, góp phần cho lực lượng công an hoàn thành tốt.
Mọi nhiệm vụ được giao, đặc biệt trên tuyến đầu phòng chống dịch COVID-19.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID mười chín tỉnh Đồng Nai đã có văn bản hỏa tốc.
Về việc khẩn trương xét nghiệm covid mười chín.
Cho người lao động tại các cơ sở sản xuất kinh doanh.
Trước tình hình dịch COVID-19 hiện đang có diễn biến phức tạp.
Và Đồng Nai đã xuất hiện các ổ dịch lớn tại các huyện thành phố.
Trong đó phần lớn các ổ dịch chủ yếu có liên quan đến các chợ đầu mối.
Và người về từ thành phố Hồ Chí Minh, tỉnh Bình Dương.
Xâm nhập vào các chợ, khu dân cư, nhà trọ công nhân.
Rồi vào các cơ sở sản xuất kinh doanh, các khu công nghiệp.
Nguy cơ bùng phát dịch tại các khu công nghiệp, cụm công nghiệp.
Ở Đồng Nai là rất cao và khả năng còn nhiều f.
Ngoài cộng đồng do chưa được xét nghiệm.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín tỉnh Đồng Nai.
Đề nghị Sở Lao động Thương binh và Xã hội.
Ban quản lý các khu công nghiệp tỉnh.
Phối hợp với các sở ngành, ubnd các địa phương.
Chỉ đạo các cơ sở sản xuất kinh doanh trong và ngoài khu công nghiệp.
Tại các địa phương nguy cơ cao và rất cao.
Thực hiện xét nghiệm test nhanh covid mười chín.
Cho toàn bộ người lao động của cơ sở.
Hoặc xét nghiệm bằng phương pháp PCR mẫu gộp.
Chi phí do cơ sở chi trả.
Việc xét nghiệm được thực hiện từ ngày 15 tháng 7.
Và xét nghiệm càng nhanh càng tốt.
Khuyến khích những địa phương thuộc nhóm có nguy cơ.
Cũng xét nghiệm cho toàn bộ người lao động.
Vâng, trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19.
ngay trong chiều nay ngày mười sáu tháng một
Bảy, Giám đốc Công an tỉnh Khánh Hòa đã quyết định.
Điều động cán bộ chiến sĩ tăng cường về cơ sở.
Hỗ trợ các địa phương trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Theo lệnh điều động của giám đốc công an tỉnh, gần.

Thuộc các đơn vị nghiệp vụ đã được điều động tăng cường.
Về công an thị xã Ninh Hòa để hỗ trợ tham gia công tác phòng chống dịch.
Tại buổi xuất quân, ban giám đốc công an tỉnh đã quán triệt.
Và giao nhiệm vụ cho cán bộ chiến sĩ được tăng cường.
Trong đó nhấn mạnh cán bộ chiến sĩ phải luôn nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Vì nhân dân phục vụ, phát huy vai trò của lực lượng nòng cốt.
Xung kích trên tuyến đầu phòng chống dịch, khắc phục mọi khó khăn.
Phối hợp và hỗ trợ tối đa cho các lực lượng chức năng và nhân dân.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ.
Từng cán bộ chiến sĩ phải luôn thực hiện nghiêm các quy định.
Đảm bảo an toàn cho bản thân và những người xung quanh.
Thị xã Ninh Hòa hiện là địa phương có số ca mắc covid mười chín nhiều nhất của tỉnh Khánh Hòa.
Tính đến 7 giờ sáng ngày 16 tháng 7, thị xã Ninh Hòa đã có 325 ca f.
Toàn thị xã đã truy vết hơn 1 660 F1 và hơn 11 300 F2.
Lập 8 chốt kiểm soát dịch bệnh.
Tại những xã phường có số ca mắc cao.
Thực hiện phong tỏa 89 khu vực dân cư với gần 200 chốt phong tỏa.
Thưa quý vị và các bạn, thời điểm này đang là giai đoạn các trường học gấp rút.
Triển khai công tác tuyển sinh đầu cấp.
Và tại Hà Nội vào ngày 15 tháng 7 đã kết thúc thời gian nhận hồ sơ online vào lớp 1.
Tới đây thì phụ huynh sẽ đến trường để hoàn thiện thủ tục đăng ký nhập học cho con.
Chính vì thế mà ngay từ bây giờ các trường đã tăng cường triển khai các biện pháp phòng dịch.
Để đón tiếp phụ huynh.
Mời quý vị cùng theo dõi ghi nhận ngay sau đây của phóng viên.
Antv.
Mặc dù đang trong thời gian nhận hồ sơ online.
Tuy nhiên, vẫn có nhiều phụ huynh tìm đến nhà trường để được hướng dẫn thủ tục nhập học cho con.
Nắm bắt trước tình hình, nhiều trường học đã ngay lập tức triển khai các biện pháp phòng chống dịch.
Tôi đến trường để thứ nhất là tìm hiểu trực tiếp xem là cách nhập hồ sơ như thế nào.
Thứ hai nữa là khi đến trường thì tôi thấy rằng là cái công tác mà chuẩn bị phòng dịch của trường rất là tốt.
Khi phụ huynh đến trường mà chúng tôi phải thực hiện nghiêm túc cái quy định phòng chống dịch, đó là khai báo y tế, đo nhiệt độ và nước sát khuẩn. Phụ huynh nào thiếu khẩu trang thì chúng tôi cũng đã, nhà trường cũng đã chuẩn bị trang bị.
khi phụ huynh đến trường thì tôi thấy rằng là công tác mà chuẩn bị phòng dịch của trường rất là tốt
Tất cả các phòng thì tôi đều có các bước quy trình, một lớp từ ngoài cửa và một phần nữa sát quần tay lại đến từng cửa phòng hỗ trợ tuyển sinh và thu hồ sơ.
Và từng phòng đều có vách ngăn và công tác phòng dịch đã được tập huấn và xây dựng kịch bản cho tất cả giáo viên tham gia trong công tác tuyển sinh.
Hà Nội áp dụng hình thức tuyển sinh trực tuyến từ năm 2016 và nhanh chóng được phụ huynh đón nhận, trở thành phương thức đăng ký chính.
Đặc biệt trong năm nay, khi Covid-19 diễn biến phức tạp, thành phố khuyến khích phụ huynh nộp trực tuyến để đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Tỷ lệ đăng ký trực tuyến tăng so với năm ngoái khoảng 5%.
Đến ngày 15 tháng 7, sau khi kết thúc 3 ngày đăng ký trực tuyến, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội ghi nhận 128.870 hồ sơ đăng ký thành công vào lớp 1 công lập.
Qua 5 năm triển khai hình thức tuyển sinh trực tuyến như thế này thì chúng tôi cũng thấy là nó cũng có rất nhiều thuận lợi.
Đối với các bậc phụ huynh học sinh thì các bậc phụ huynh học sinh khi mà nhận được mã tuyển sinh của con em mình ở trường mầm non.
Thì có thể chủ động cái thời gian đăng ký trực tuyến, tiết kiệm thời gian cho phụ huynh học sinh.
Và nhất là trong cái thời điểm mùa dịch, dịch dã Covid như thế này thì cũng đảm bảo cái việc phòng chống bệnh.
Với những học sinh chưa nộp hồ sơ đăng ký trực tuyến, phụ huynh có thể nộp trực tiếp từ ngày 23 đến ngày 28 tháng 7 tại các trường.
Cũng theo kế hoạch của Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội, từ ngày 18 tháng 7 đến hết ngày 20 tháng 7 sẽ triển khai tuyển sinh trực tuyến đối với lớp 6.
Chuyển sang các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Thưa quý vị, Công an huyện Đơn Dương, tỉnh Lâm Đồng đã khởi tố vụ án hình sự làm lây lan dịch bệnh nguy hiểm xảy ra tại thị trấn Thạnh Mỹ.
Xuất phát từ ba người nhiễm covid mười chín.
Theo đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đơn Dương khởi tố vụ án để điều tra.
Làm rõ hành vi liên quan đến ba ca bệnh nhiễm covid mười chín đi từ tp hcm tới Đơn Dương làm việc.
Ghé qua nhiều địa điểm trên địa bàn huyện và làm lây nhiễm covid mười chín cho hai người tại địa phương.
Nhưng khai báo không trung thực, cố tình che giấu làm ảnh hưởng đến công tác phòng chống dịch trên địa bàn.
Ngoài ra, cơ quan công an Đơn Dương cũng đang điều tra và làm rõ sai phạm của những cá nhân, tổ chức và đơn vị liên quan.
Trong việc không tuân thủ các quy định phòng dịch khiến cho dịch covid mười chín lây lan ra cộng đồng.
Đây là động thái quyết liệt của cơ quan chức năng huyện Đơn Dương.
Trong công tác điều tra và xử lý nghiêm các trường hợp sai phạm liên quan tới việc làm lây lan dịch bệnh trong cộng đồng.
Với hành vi giết người, Lê Hoài Hận sinh năm 1985, trú tại ấp Hòa Tây A, xã Phú Thuận, huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang khởi tố vụ án, khởi tố bị can và tạm giam để điều tra làm rõ.
Theo kết quả điều tra vào khoảng 17 h ngày 13 tháng 7, Hận đang làm cỏ phía sau nhà.
Thì thấy ông Phan Văn Sơn là hàng xóm đang sửa nhà, phần mái tôn có nước chảy ngay vào phía tường sau tường nhà Hận.
Do đã mâu thuẫn tranh chấp đất đai từ trước, Hận cầm cây dựa đi qua nhà của ông Sơn để hỏi việc xây nhà lấn danh.
Và để nước chảy vào tường nhà Hận, sau đó giữa hai bên xảy ra cự cãi.
Hận đã cầm cây dựa chém 11 nhát vào người ông Sơn gây thương tích nặng rồi bỏ về nhà.
Sau đó đã đến công an xã Phú Thuận đầu thú. Ông Sơn được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện nhưng sau đó đã tử vong.
Mới đây, Công an phường Hòa Minh phối hợp với đội cảnh sát hình sự Công an quận Liên Chiểu.
Theo dõi và phát hiện nam thanh niên tên là Lê Trọng Bình, 22 tuổi, tạm trú tại phường Hòa Khánh Bắc, quận Liên Triểu.
Có hành vi tàng trữ một lượng lớn vũ khí thô sơ không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Vào thời điểm kiểm tra, công an quận Liên Triểu đã phát hiện tại nhà trọ của Bình có một thùng hàng.
Bên trong chứa 23 dao găm, 30 dao gấp, 12 dao mini, hai khẩu súng ngắn.
Bằng nhựa, 7 khẩu súng ngắn bằng kim loại, trên vỏ hộp có in chữ nước ngoài.
Qua làm việc, Bình thừa nhận số vũ khí thô sơ này được đặt mua từ một trang mạng xã hội.
Có địa chỉ tại thành phố Hải Phòng. Sau khi thỏa thuận số lượng xong, cả hai thực hiện giao dịch.
Bằng hình thức gửi bưu phẩm qua một công ty chuyển phát nhanh, giao hàng tiết kiệm có chi nhánh ở Đà Nẵng.
Mặc dù biết số vũ khí thô sơ nói trên có khả năng sát thương cao, nhưng Bình vẫn đặt mua với số lượng lớn.
Để phục vụ cho mục đích cá nhân. Hiện công an quận Liên Triều đã tiến hành lập hồ sơ tạm giữ lô hàng.
Và tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Thưa quý vị, những tác động của dịch bệnh đã ảnh hưởng đến đời sống của không ít người dân.
Lợi dụng nhu cầu cần tiền và vay nhanh của không ít người, thời gian này tội phạm tín dụng đen gia tăng hoạt động.
Liên tiếp nhiều đường dây cho vay lãi nặng núp bóng doanh nghiệp tiệm cầm đồ đã bị lực lượng công an đánh sập.
Trong những ngày gần đây.
Đây là ổ nhóm gồm 13 đối tượng chuyên cho vay lãi nặng do đối tượng Trần Trung, biệt danh là Trung Chọc cầm đầu.
Vừa bị Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an bắt giữ trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Theo tài liệu điều tra, ổ nhóm này đã lợi dụng vào vỏ bọc là các tiệm cầm đồ, hoạt động bất động sản.
Để hoạt động rộng khắp trên nhiều quận huyện ở thành phố Hà Nội.
Với tổng số tiền hàng chục tỷ đồng và lãi suất cho vay hàng trăm phần trăm một năm. Trong cái thời gian mà diễn ra dịch bệnh đại dịch Covid này thì.
Chúng tôi cũng có cái dự báo tội phạm hình sự thì sẽ có cái xu hướng là lợi dụng cái triệt để công nghệ thông tin để mà hoạt động.
Và chính từ những cái dự báo trước như vậy thì chúng tôi cũng đã triển khai rất nhiều cái biện pháp, những cái kế hoạch.
Và cũng tham mưu lãnh đạo bộ chỉ đạo công an các đơn vị địa phương để triển khai các biện pháp nghiệp vụ.
Để vừa phòng ngừa cũng như đồng thời cũng vừa đấu tranh triệt phá.
Trong cái tín dụng đen thì gắn liền với các đối tượng băng nhóm đi đòi nợ thuê rồi cho vay nặng lãi.
Tương tự tại tỉnh Nghệ An, 35 công ty tài chính dịch vụ cầm đồ trên địa bàn các tỉnh Nghệ An.
Và các tỉnh Hà Tĩnh, Con Tum, Quảng Bình, Khánh Hòa đồng loạt bị lực lượng công an đột kích.
Bốn đối tượng cùng các giấy tờ tăng vật cho vay lãi nặng đã bị bắt giữ.
Theo tài liệu điều tra, với chiêu trò cho vay nhanh gọn không cần thế chấp.
Dưới vỏ bọc là các doanh nghiệp, các đối tượng đã chiêu mộ hàng trăm đối tượng giúp việc.
Để thực hiện hành vi cho vay lãi nặng lên đến 8.000 đồng một triệu một ngày.
Tương đương với 300% một năm thông qua mạng xã hội Facebook và Zalo. Tín dụng đen là một trong những loài tội phạm gốc. Từ đó.
Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an cho biết, trong thời gian qua, các cơ quan chức năng ở địa phương.
Đã triển khai nhiều biện pháp để ngăn chặn hoạt động tín dụng đen. Có tội phạm tín dụng đen.
Băng nhóm xã hội đến để đòi nợ, rồi bắt giữ người trái pháp luật, thậm chí là giải quyết ngay mâu thuẫn.
Liên quan đến tính mạng, liên quan đến cố ý gây thương tích, liên quan đến giết người.
Cái này là cái mà chúng tôi cũng đã có dự báo và chúng tôi đã có những cái biện pháp.

Trong công tác phòng ngừa đấu tranh đối với các loại tội phạm hình sự.
Từ thực tiễn đấu tranh với loại tội phạm này, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an khuyến cáo.
Người dân cần cẩn thận với các ứng dụng, website cho vay trên mạng, cần đọc kỹ thông tin.
Để tránh bị các đối tượng lợi dụng, không cho các ứng dụng website này được quyền truy cập.
Vào danh bạ các tài khoản mạng xã hội cá nhân. Khi cần nguồn vốn, trước hết phải tìm hiểu.
Và vay của người thân hoặc từ các tổ chức tín dụng, công ty tài chính được nhà nước cấp phép.
Sáng nay ngày 16 tháng 7 năm 2021, Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã đến động viên, biểu dương công an thành phố đã bắt giữ thành công đối tượng hình sự nguy hiểm này.
Theo báo cáo của Công an tp Hcm, đối tượng Nguyễn Kim An sinh năm 1995.
Thường trú huyện Tánh Linh, tỉnh Bình Thuận, là đối tượng có quyết định thi hành án tử hình.
Về hai tội danh giết người và cướp tài sản.
Lợi dụng sơ hở của cán bộ quản giáo, An đã trốn khỏi nơi giam giữ vào ngày 13 tháng 7 năm 2000.
Và đến 1 giờ sáng nay ngày 16 tháng 7 thì bị bắt.
Tại trụ sở Công an tp Hcm, Thứ trưởng Bộ Công an Thiếu tướng Lê Quốc Hùng.
Đã biểu dương kết quả truy bắt nóng đối tượng tử tù bị mắc Covid-19 nguy hiểm.
Đồng thời chỉ đạo công an thành phố có biện pháp, kế hoạch đảm bảo cách ly an toàn.
Đối với cán bộ chiến sĩ đang thực hiện nhiệm vụ và đảm bảo an ninh an toàn.
Cho những tù nhân khác đang được giam giữ trong trại.
Chuyển sang các thông tin về phòng chống dịch Covid-19.
Sau 7 ngày triển khai chỉ thị 16 của chính phủ, thành phố Hồ Chí Minh đã đạt được những tín hiệu tích cực.
Song dịch bệnh vẫn còn diễn biến khá là phức tạp khi mà số ca dương tính đang tiếp tục tăng.
Và trước tình trạng trên, thành phố sẽ triển khai những giải pháp gì để quyết dập dịch?
Cũng như là kịch bản nào sẽ diễn ra sau 7 ngày tới đây?
Chiều 16 tháng 7, Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Tp Hcm Phan Văn Mãi.
Đã chủ trì cuộc họp.
Báo cáo sơ kết 7 ngày thực hiện cách ly xã hội trên địa bàn thành phố.
Theo tinh thần của chỉ thị 16 của chính phủ.
Theo đó, sau một tuần triển khai, thành phố đánh giá việc thực hiện chỉ thị đã đạt hiệu quả tốt.
Nhận được sự đồng thuận của người dân.
Trong quá trình triển khai thì các lực lượng tuyến đầu đã không ngại gian khổ.
Đóng góp cho thành quả phòng chống dịch.
Đồng thời, lực lượng trí thức, chuyên gia, báo chí đã đóng góp cho thành phố nhiều ý kiến hay.
Để thành phố quyết tâm dập dịch trong 7 ngày tới đây.
Trong thời gian sắp tới thì ban chỉ đạo phòng chống dịch thành phố.
Sẽ tập trung cái công tác giãn cách.
Chúng ta phải giãn cách, giãn cách và giãn cách triệt để nghiêm túc hơn nữa.
Thứ hai là sẽ tập trung cái hoạt động xét nghiệm tầm soát F0.
Để nhanh chóng tách F0 ra khỏi cộng đồng ở những cái vùng có nguy cơ.
Thứ ba là sẽ tập trung cho cái việc cách ly.
Thu dung điều trị F0.
Đặc biệt là chuẩn bị tất cả các nguồn lực tập trung cao hơn nữa.
Cho cái việc điều trị để làm sao giảm cái tỷ lệ tử vong.
Đối với các bệnh nhân.
Kế đến là chúng tôi sẽ triển khai cái kế hoạch tiêm vaccine.
Nhanh chóng triển khai tiêm vaccine một cách an toàn.
Với các đối tượng như nghị quyết 21 đã đề ra.
Trong đó thì có tập trung cho các đối tượng.
Mà nguy cơ cao, thường xuyên tiếp xúc trực tiếp, di chuyển nhiều.
Các đối tượng là người lớn tuổi có bệnh nền.
Công tác chống dịch là việc làm khó khăn phức tạp.
Thành phố chưa khẳng định được lúc nào dịch được kiểm soát.
Do đó người dân cần chuẩn bị tâm lý sẵn sàng.
Đặc biệt phải chấp hành nghiêm chỉ thị 16.
Để triển khai các biện pháp đạt hiệu quả cao nhất.
Thành phố cũng kêu gọi người dân đồng tình với chính quyền thành phố.
Trong cuộc chiến với đại dịch này.
Với số liệu hiện có thì đến giờ.
Chúng ta chưa xác định được cái đỉnh dịch.
Cho nên là chúng ta cũng phải lường đến một cái khả năng.
Là chúng ta có thể sẽ tiếp tục thực hiện chỉ thị 16.
Thêm một khoảng thời gian nữa.
Ca mắc trong cộng đồng phải giảm xuống.
Khu vực nguy cơ cao được thu hẹp lại.
Tình huống thứ hai là cái tỷ lệ mắc nó tăng dần.
Tình huống thứ ba đó là tăng đột biến.
Và không kiểm soát được cái sự lây lan.
Thì đó là cái cách mà chúng tôi tiếp cận về ba tình huống.
Thì chúng tôi đã xây dựng các kế hoạch.
Chuẩn bị các kế hoạch cho cả ba tình huống này.
Hiện tại, lực lượng y tế đảm đương nhiệm vụ kéo dài.
Sắp tới, ca dương tính còn nhiều và chuyển nặng.
Đặt nhiệm vụ của đội ngũ y bác sĩ nặng nề hơn.
Do đó, việc điều trị các ca f sẽ được tính toán làm sao.
Giảm tỷ lệ tử vong xuống mức thấp nhất.
Thành phố sẽ tổ chức việc điều trị theo tháp.
Tập trung các trường hợp có triệu chứng nền.
Bệnh nhân nặng, trường hợp còn lại.
Thì chăm sóc tại các cơ sở thu dung.
Hoặc chăm sóc tại nhà.
Phương án hai là nếu quá tải.
Thì thành phố sẽ đề nghị lực lượng của Bộ Y tế.
Và các địa phương hỗ trợ.
Từ hôm nay ngày 16 tháng 7.
Thường trực Hội đồng Nhân dân Tp Hcm.
Sẽ triển khai kênh tiếp nhận thông tin phản ánh.
Của cử tri qua tổng đài 10.
Để tăng cường các giải pháp tiếp nhận.
Thông tin phản ánh, kiến nghị.
Và kịp thời xử lý những vấn đề khó khăn.
Bức xúc của cử tri và người dân địa bàn thành phố.
Đặc biệt là về dịch bệnh Covid-19.
Theo đó, trong thời điểm hiện nay.
Sẽ tập trung nhận những ý kiến.
Kiến nghị phản ánh của cử tri.
về công tác phòng chống dịch covid mười chín
Trên địa bàn thành phố.
Qua đó, chính quyền thành phố sẽ tiếp thu xem xét.
Và triển khai ngay các giải pháp hiệu quả hơn.
Trong phòng chống dịch bệnh.
Và thực hiện các chính sách hỗ trợ.
Cụ thể, cử tri gọi điện thoại trực tiếp.
Đến tổng đài 1022 nhấn phím 1.
Để thông tin nội dung của mình cần phản ánh.
Kiến nghị đến Hội đồng Nhân dân tp hcm.
Khi gọi điện đến tổng đài.
Cử tri cung cấp đầy đủ các thông tin cá nhân.
Số điện hoặc địa chỉ thư điện tử.
Cùng với nội dung thông tin phản ánh kiến nghị.
Các thông tin của cử tri sẽ được bảo mật.
Theo quy định.
Kính thưa quý vị, tiếp theo sẽ là những thông tin.
Về tình hình phòng chống dịch tại Đồng Nai.
Và tin tức an ninh trực tự.
Tại các địa phương khác.
Ủy ban nhân dân thành phố Biên Hòa tỉnh Đồng Nai.
Vừa ra quyết định phong tỏa một phần phường Trảng Dài.
Thành phố Biên Hòa trong 14 ngày.
Do liên tục xuất hiện các ca dương tính.
Với SARS-CoV-2 ngoài cộng đồng.
Khu vực phong tỏa có 30.554 hộ.
Với hơn 111 nhân khẩu.
Gồm toàn bộ khu phố 2, 2.
Và một phần khu phố 3.
Những ngày qua, số ca dương tính.
Với sars cov hai tại phường Trảng Dài.
Bất ngờ tăng nhanh vì liên quan đến.
Chuỗi lây nhiễm tại công ty Changshin.
Và nhiều công ty khác.
Trước việc nguồn lây khó kiểm soát.
Do địa bàn phường đa số là công nhân lao động.
Nên tỉnh Đồng Nai quyết định cách ly y tế.
Và phong tỏa gần như toàn bộ phường.
Để xét nghiệm truy vết ngăn chặn dịch bệnh lây lan.
Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai yêu cầu ngành y tế.
Sớm xét nghiệm sàng lọc cho người dân khu vực nguy cơ cao.
Ngành công thương đảm bảo cung ứng đầy đủ hàng hóa.
Cho bà con vùng cách ly bị phong tỏa.
Theo ghi nhận trong những ngày đầu.
Thực hiện cách ly xã hội trên địa bàn huyện Định Quán.
Một số ít người dân vẫn còn tâm lý chủ quan lơ là.
Trong việc chấp hành đúng quy định.
Vẫn còn tập trung đông người nơi công cộng.
Không giữ khoảng cách.
Để đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Công an huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai.
Đã huy động 200 lượt cán bộ chiến sĩ.
Thực hiện công tác tuyên truyền, tuần tra kiểm soát.
Xử lý các đối tượng tham gia giao thông.
Vi phạm các quy định về áp dụng các biện pháp.
Phòng chống dịch bệnh Covid 19 trên địa bàn.
Qua đó đã phát hiện và xử lý 105 trường hợp.
Với tổng số tiền phạt 248 triệu đồng.
Với các lỗi vi phạm chủ yếu.
Như không đeo khẩu trang.
Ra ngoài khi không có việc cần thiết.
Tụ tập không giãn cách theo quy định.
Còn tại huyện Trảng Bom vào sáng ngày 16 tháng 7.
Công an huyện cũng đã ra quân kiểm tra nhắc nhở.
Và xử lý các trường hợp vi phạm.
Việc giãn cách xã hội, phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Thành lập hai tổ công tác với 12 thành viên.
Tuần tra khép kín địa bàn toàn huyện.
Để kiểm tra nhắc nhở, tuyên truyền người dân.
Chấp hành nghiêm các quy định về phòng dịch.
Đối với những trường hợp cố tình vi phạm.
Như không đeo khẩu trang, ra đường trong trường hợp không cần thiết.
Tập trung đông người, không chấp hành ngừng.
Kinh doanh các mặt hàng không thiết yếu.
Không giữ khoảng cách tối thiểu.
Lực lượng công an sẽ lập hồ sơ xử lý nghiêm theo quy định.
Thanh tra Sở Y tế Đồng Nai vừa ra quyết định.
Xử phạt vi phạm hành chính đối với.
Phòng khám đa khoa quốc tế Sĩ Mỹ.
phường An Bình thành phố Biên Hòa.
Với mức phạt 15 triệu đồng do cơ sở này.
Có hành vi ghi ngày trả kết quả xét nghiệm.
Sars cov hai dạng test nhanh không đúng.
Tới ngày lấy mẫu, ngày lấy xét nghiệm.
Trước đó ngày 11 tháng 7.
Tại chốt kiểm soát dịch bệnh covid mười chín.
Tại phường Hóa An thành phố Biên Hòa.
Có hai công nhân công ty cổ phần.
Daewon Vina Industrial, thành phố Biên Hòa.
Đã trình kết quả xét nghiệm test nhanh covid mười chín.
Do phòng khám đa khoa Sĩ Mỹ thực hiện.
Đáng chú ý là phiếu ghi ngày lấy mẫu.
và nhận mẫu là 12 tháng 7.
Ngay khi phát hiện, công an thành phố Biên Hòa.
Đã mời làm việc với đại diện công ty cổ phần.
Jaewon Vina. Phía công ty cho biết.
Phòng khám đa khoa quốc tế Sĩ Mỹ.
Có hợp đồng làm xét nghiệm sars cov hai.
Dạng test nhanh cho 79 công nhân.
Đang làm việc ở phân xưởng tt ba.
Ở phường Bửu Hòa, thành phố Biên Hòa.
Ngoài bị xử phạt hành chính.
Phòng khám đa khoa Sĩ Mỹ.
Cũng đã thu hồi những phiếu xét nghiệm trên.
Công an thành phố Cần Thơ.
Vừa phối hợp với thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông.
Triển khai quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với đương sự có hành vi cung cấp.
Chia sẻ thông tin bịa đặt, sai sự thật.
Về dịch Covid 19 trên mạng xã hội.
Với tài khoản Facebook Tiên Thi Quyên.
Cụ thể, đối tượng đã dùng tài khoản trên.
đăng tải thông tin ca mắc covid mười chín
Tại chợ Tân An, quận Ninh Kiều đã chết.
Dòng trạng thái này thu hút nhiều lượt người xem.
Bình luận, chia sẻ gây ảnh hưởng tiêu cực.
Tâm lý hoang mang trong dư luận và xã hội.
Về công tác phòng chống dịch của thành phố Cần Thơ.
Căn cứ hành vi vi phạm, Sở Thông tin.
Truyền thông thành phố Cần Thơ ra quyết định xử phạt.
Vi phạm hành chính với mức phạt 5 triệu đồng.
Đối với đối tượng này. Cũng liên quan đến công tác.
Phòng chống dịch, trước đó công an quận Cái Răng.
Thành phố Cần Thơ cũng đã khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với hai đối tượng.
nguyễn hữu tài sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi tám
1998, ngụ tỉnh Kiên Giang và Phạm Nhật Quang.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi tám ngụ tỉnh hậu giang
Có hành vi chống người thi hành công vụ.
Dùng dao tấn công cán bộ công an khi được yêu cầu.
Khai báo y tế tại chốt kiểm soát.
Kính thưa quý vị, trước nhu cầu bức thiết.
Của người dân thành phố Hồ Chí Minh về mua sắm.
Các loại thực phẩm, nhu yếu phẩm sinh hoạt.
Hàng ngày hiện đã có thêm các kênh.
Cung ứng thực phẩm cho người dân.
Và được triển khai tại một số khu vực.
Trong thành phố.
Đây là gian hàng thực phẩm tại quận 5.
Thành phố Hồ Chí Minh được Sở Công Thương.
Thành phố phối hợp với Bưu điện thành phố.
Mở bán phục vụ cho người dân trong thời gian.
Thực hiện chỉ thị 16, các mặt hàng.
Tại đây đều rõ ràng về nguồn gốc, đảm bảo.
An toàn vệ sinh và được niêm yết theo.
Giá bình ổn của thị trường. Tất nhiên.
Các quy định 5K của Bộ Y tế phải được tuân thủ.
Nghiêm ngặt hàng đầu khi bước vào gian hàng.
Trong cái thời gian dịch bệnh như vậy.
Thì người dân người ta sẽ tụ tập vào.
Những cái siêu thị rất là đông.
Nên để giảm tải bớt cho những cái kênh.
Bán hàng như vậy hoặc là những kênh bán hàng.
Online khi mà khách nói là.
Mặc dù là đang online nhưng mà đến trường gọi.
Điện đến thì không có hàng. Vì vậy.
Bưu điện sẽ là một cái kênh nữa.
Để khách lựa chọn để đến.
Và có thể mua thuận tiện hơn.
Mặc dù vừa mới được triển khai.
Nhưng các gian hàng này đã nhận được.
Sự tin tưởng của nhiều người dân.
Hiện đã có 179 gian hàng là các bưu cục.
Được mở tại thành phố Hồ Chí Minh.
Như thế này.
Bưu điện mở ra như thế này thì rất là tiện.
Cho với người dân thật sự là siêu thị bây giờ đi mua.
Là phải xếp hàng mà như mua.
Trực tiếp ở bưu điện như vậy rất là.
Đỡ phải xếp hàng rồi cũng.
Giãn cách được xã hội, cũng cảm giác yên tâm.
Hơn khi mua đơn hàng tại bưu điện.
Đi mua bảo hiểm.
Rồi sẵn thấy hàng hóa đồ nó.
Giá nó cũng tốt mà hàng nó.
Nó cũng ngon nữa.
Rồi mấy cái.
Nước rửa chén hay là khăn.
Cái giấy đồ này kia ở đây nó.
Bán giá nó cũng tốt á.
Cũng ra đời trong bối cảnh giãn cách xã hội.
Điểm bán hàng bình ổn giá này vừa được.
ủy ban nhân dân phường tân hương thuận quận mười hai
Lập ra để giảm bớt nỗi lo thực phẩm.
Của các hộ dân.
Tại đây, yếu tố vệ sinh an toàn.
Thực phẩm cũng như công tác phòng chống.
Covid-19 vẫn phải chú trọng hàng đầu.
Ở đây chúng tôi chỉ chọn ra một vài tiểu thương.
Và những tiểu thương này là.
Phải có pháp nhân đăng ký.
Kinh doanh đầy đủ những cái tiểu thương.
Uy tín, đảm bảo về cái nguồn lực.
Là về giá.
Và thứ hai nữa là nguồn thực phẩm.
Và thường xuyên cho bà con.
Và phải dồi dào cho bà con. Ngoài cái việc.
Phục vụ cho bà con thì Ủy ban dân phường.
Cũng phải yêu cầu.
Các tiểu thương đảm bảo về.
Công tác phòng chống dịch thứ nhất là.
Đối với lại các tiểu thương ở đây chúng tôi.
Đã cho xét nghiệm.
Xét nghiệm nhanh và 3 ngày.
Một lần, đồng thời là.
Các tiểu thương ở đây phải đảm bảo.
Quy định 5K.
Là điểm bán hàng đặc biệt diễn ra trong.
Thời gian đặc biệt nên quy trình sẽ theo lối.
Đi một chiều và quy định tại đây.
Cũng có sự khác biệt. Trước hết, người mua.
Sắm phải thực hiện qua bước khai báo y tế điện tử.
Tới xếp hàng giữ khoảng cách.
Tại các quầy thực phẩm để tránh tiếp xúc lâu.
Người đi chợ được phép lấy mỗi thứ hai bịch.
Đóng sẵn. Đến điểm cân.
Và trả tiền rồi ra về.
Giá cả này cũng giống như.
Giá bỏ mối ở các cái.
Bách Hóa Xanh với siêu thị thôi.
Có nghĩa là rẻ, rất là rẻ.
Đảm bảo cho bà con thịt nạc, thịt đùi.
Các thứ có 100 ngàn, ba rọi 140. Đó.

Hỏi ai cũng bảo sao giá rẻ nhưng mà.
Chú bán từ cô từ.
Từ gốc tới ngọn.
Phục vụ cho bà con.
Trước mắt, thành phố Hồ Chí Minh.
Vẫn đang trong thời gian giãn cách.
Nên Ủy ban nhân dân phường Tân Hưng Thuận.
Cũng đã tăng cường thêm một điểm chợ bán giá bình ổn khác.
Đơn vị Bưu điện Việt Nam cũng cho biết.
Sẽ liên hệ với các đơn vị cung ứng thực phẩm.
Để bổ sung các mặt hàng thực phẩm thiết yếu khác.
Trong thời gian tới.